Theo đánh giá của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Đà Nẵng, hiện nay trong khu vực phong tỏa tại quận Sơn Trà đã xuất hiện tình trạng lây nhiễm chéo do người dân vẫn còn chủ quan và xem nhẹ mức độ nguy hiểm của dịch bệnh COVID-19.
Nhằm kiểm soát và không để tình hình có thể phức tạp thêm, công an sở tại đã tăng cường việc tuần tra kiểm soát, thiết lập thêm 5 chốt ở bên trong để xử phạt các trường hợp vi phạm.
Liên quan đến chuỗi lây nhiễm tại cảng cá lớn nhất miền Trung, tại đây thì hơn 21 ngày vừa qua đã ghi nhận hơn 800 ca mắc Covid-19.
Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã phong tỏa 5 phường trên địa bàn quận Sơn Trà.
Tuy nhiên, điều đáng nói là người dân ở trong khu vực phong tỏa quận Sơn Trà đã có hiện tượng ra ngoài đường và thường xuyên giao lưu trao đổi với nhau.
Đây cũng chính là nguyên nhân dẫn đến tình trạng lây nhiễm chéo trong khu phong tỏa.
Trên địa bàn 5 phường ở vùng cách ly y tế.
Thường xuyên triển khai xét nghiệm diện rộng với tần suất 3 ngày một lần, nhưng vẫn phát hiện nhiều trường hợp dương tính.
Có ngày tại đây ghi nhận đến 12 ca cộng đồng gần sát nhà nhau.
Người dân vẫn tụ tập quá hai người, ra đường không cần thiết và thậm chí là không mang khẩu trang.
Chúng tôi phải triển khai cách ly toàn bộ 4 phường Thọ Quang, Nại Hiên Đông, Mân Thái và An Hải Bắc và một phần của phường Phước Mỹ. Cái yêu cầu cho cái lực lượng tăng cường ở các chốt chặn là rất là cao, vì đa phần là người dân chấp hành tốt nhưng vẫn còn một số người dân do cái ý thức cảnh giác còn thấp và nghĩ cái việc dịch bệnh là còn hạn chế, cho nên là vẫn có cái việc là không thực hiện nghiêm cái việc cách ly nhà với các nhà.
Để kiểm soát tình hình, lực lượng công an quận đã thiết lập 9 chốt chặn bên ngoài và 42 chốt chặn bên trong.
Công an thành phố đã tăng cường thêm 147 cán bộ chiến sĩ hỗ trợ chống dịch tại cơ sở.
Qua một tuần triển khai tuần tra lưu động và chốt chặn, công an các phường đã lập biên bản 100 trường hợp và ra quyết định xử phạt hơn 600 triệu đồng. Công an phường là đã trực chiến 100%, đã phân công các tổ công tác vừa xuống truy vết có ca F0, vừa phân công 4 tổ công tác xử lý nhanh về vấn đề mà vi phạm về phòng chống.

qua một tuần trai lâu động và chốt chặn bên ngoài và bốn mươi hai triệu đồng